Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản tạm giữ nhiều tăng vật trong vụ hủy hoại rừng.
Tại tiểu khu 158A, đồng thời mở rộng điều tra làm rõ người gây ra vụ hủy hoại rừng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8, lực lượng chức năng đi tuần tra đã phát hiện bắt giữ 11 đối tượng.
Đang sử dụng cưa máy chặt phá rừng tại tiểu khu 158A do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý.
Tại hiện trường có gần 6.000 m2 rừng tái sinh với 160 cây tạp, đường kính gốc từ 6 cm đến 30 cm.
Cao từ 3 m đến 5 m đã bị các đối tượng cưa hạ trái phép trên diện tích gần 18 m hai thuộc rừng phòng hộ.
Riêng diện tích còn lại gần 12 m hai đã được quy hoạch đất lâm nghiệp.
Cũng đã bị các đối tượng phát dọn thực bì để chiếm dụng đất rừng trái phép.
Tại cơ quan chức năng, bước đầu 11 đối tượng vi phạm đã khai nhận đang ngụ tại xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Được đối tượng Đào Văn Thanh ngụ xã Mê Linh, huyện Lâm Hà thuê phát dọn thực bì, cưa hạ cây với giá 10 triệu đồng.
Cơ quan chức năng của thành phố Đà Lạt cũng đã triệu tập ông Thanh để làm rõ vụ việc.